Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình tiếp tục phiên xét xử sơ thẩm các bị cáo liên quan đến vụ gian lận điểm thi Trung học phổ thông quốc gia tỉnh Hòa Bình năm 2000.
Ngày làm việc thứ ba này, phiên tòa tiếp tục thẩm vấn xét hỏi các bị cáo.
Theo cáo buộc, có 18 cán bộ chấm thi đã có hành vi trực tiếp nâng điểm, ký hợp thức kết quả chấm, gian lận 20 bài thi tự luận môn ngữ văn cho 20 thí sinh.
Vi phạm quy chế thi, có dấu hiệu đồng phạm với các bị cáo về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Nhưng xét thấy các giáo viên này thực hiện hành vi sai phạm không vì động cơ vụ lợi cá nhân, làm theo sự chỉ đạo.
Sai phạm lần đầu có mức độ thành khẩn khai báo, tích cực hợp tác với cơ quan điều tra nên không cần xử lý hình sự.
Cơ quan điều tra kiến nghị đối với các bị cáo là nguyên lãnh đạo khảo thí cần xử lý hành chính nghiêm túc, nghiêm khắc.
Ngày mai ngày 14 tháng 5, phiên tòa tiếp tục làm việc.
Với phần tranh tụng.